Chào mừng kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh, 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, 90 năm truyền thống ngành cao su Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã tổ chức hội diễn nghệ thuật quần chúng với chủ đề 90 năm cao su, dòng chảy cuộc sống.
Đây là hoạt động văn hóa truyền thống mang tính đặc thù và đặc sắc của người lao động ngành cao su, được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Hội diễn là cơ hội tăng cường tình đoàn kết, giao lưu, học hỏi giữa công nhân viên chức lao động của các công ty, đơn vị, đẩy mạnh phong trào văn hóa văn nghệ trong toàn tập đoàn, thúc đẩy phong trào thi đua nước rút, hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh năm 2019.